Với hành vi vận chuyển trái phép 24.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, Hờ Bá Hử sinh năm 1992.
Chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, đã bị lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với cơ quan chức năng bắt quả tang vào tối ngày 8 tháng 7 tại Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng khai nhận được một người đàn ông thuê vận chuyển số ma túy trên từ biên giới đến bản Nỏng Rẻ.
Xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An với giá là 10 triệu tiền công.
Khi đang trên đường vận chuyển ma túy thì bị phát hiện và bắt giữ.
Hiện Bộ đội Biên phòng Nghệ An đang mở rộng điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Chỉ trong 5 ngày đầu tháng 4, lực lượng phòng chống ma túy, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã đấu tranh thành công.
Chuyên án ma túy lớn, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ 60 viên ma túy tổng hợp.
Bất ngờ đột kích vào một nhà nghỉ trên địa bàn xã Phú Cường.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 5 đối tượng, 4 nam, 1 nữ.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Một bịch ni lông rỗng bên trong còn bám dính chất bột màu trắng và các tăng vật khác có liên quan.
Qua test nhanh, cả năm đều dương tính với chất ma túy và hiện vụ việc công an đang điều tra mở rộng.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn.
Cũng đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm 9 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Vụ việc xảy ra vào ngày 27 tháng 3 vừa qua tại xưởng gara ô tô thuộc đường Bà Triệu.
Phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Tại thời điểm trên, tổ công tác phát hiện bắt quả tang trong xưởng gara ô tô Minh Đức.
Tại số 778 đường Bà Triệu, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Do ông Nguyễn Văn Đức sinh năm 1969 làm chủ, có 9 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Thu giữ tại chiếu bạc hơn 12 triệu đồng và một số tăng vật khác liên quan.
Thưa quý vị, nhằm chia sẻ khó khăn với người dân vùng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn.
Ban Giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang đã phát động cán bộ chiến sĩ thực hiện chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn.
Vào chiều ngày 10 tháng 4, trong ngày đầu tiên thực hiện chương trình.
Đã có hai xe bơm nước chữa cháy, hai xe bồn chở nước chữa cháy được vận dụng để vận chuyển nước ngọt.
Dùng trong sinh hoạt đến với người dân bị ảnh hưởng bởi hạn mặn vùng ven biển Gò Công.
tổng cộng có khoảng sáu mươi m ba
60 mét khối nước ngọt dùng trong sinh hoạt, 300 thùng nước tinh khiết loại 21 lít.
Và trên 50.000 chai nước suối loại 500 ml được chuyển đến người dân các xã Bình Ân, Kiểng Phước, Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn của Công an tỉnh Tiền Giang sẽ tiếp tục được thực hiện cho đến khi kết thúc đợt hạn mặn này.
Liên quan đến vụ hai bé gái mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 tp Hcm đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra về hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Các quyết định tố tụng này đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Theo thông tin, Vi được bạn trai ở nước ngoài chu cấp tiền để thuê một căn hộ chung cư Sài Gòn Pier thuộc phường 22.
Bình Thạnh vào đầu tháng 4 năm 2024. Mục đích được sử dụng làm nơi Vi dùng để quay các clip khiêu dâm rồi chuyển ra nước ngoài.
Vào tối ngày 3 tháng 4, Vi đến khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ và tiếp cận hai bé gái 7 tuổi và 3 tuổi khi hai bé này đang bán kẹo.
Ở khu vực trước nhà hát thành phố. Sau đó Vi dùng tiền, bánh kẹo dẫn dụ hai cháu bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường ở quận 1, quận 8.
Từ quận 8, Vi bắt taxi công nghệ đưa hai cháu bé về giam giữ tại căn hộ trên.
Tại đây Vi tiếp tục dùng lợi ích vật chất như tiền, bánh kẹo nhằm mục đích giữ hai cháu bé ở lại.
Ngay sau khi phát hiện hai con gái mình bị thất lạc, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, đang trú tại quận 7, đã nhờ sự hỗ trợ của lực lượng chức năng tìm kiếm.
Đến 10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, lực lượng công an kiểm tra căn hộ trên và giải cứu thành công hai cháu bé.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Văn Yên.
Sinh năm 1954, trú tại huyện Đông Hưng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cơ quan an ninh điều tra xác định để có tiền tiêu xài cá nhân, lợi dụng nhu cầu muốn hưởng chế độ chính sách của nhiều người.
Phạm Văn Yên đã gian dối tự nhận là thành viên của Trung tâm Chăm sóc Sức khỏe Cộng đồng.
Là phó giám đốc văn phòng đại diện của Trung tâm Giáo dục Truyền thống và Lịch sử tại.
Có thể làm giúp nhiều người được hưởng chế độ trợ cấp khuyết tật, chế độ bệnh binh hàng tháng.
Trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2023 cho đến tháng 2 năm hai nghìn hai mươi bốn.
Đã có khoảng 100 người bị hại đưa tiền cho Yên để làm chế độ bệnh binh, chế độ khuyết tật.
Tổng số tiền Yên chiếm đoạt được là hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình thông báo ai là nạn nhân của Phạm Văn Yên.
Đến ngay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình để trình báo, phối hợp giải quyết.
Liên hệ với đồng chí.
đồng chí điều tra viên thụ lý vụ án là đồng chí nguyễn xuân tùng theo số điện thoại chín trăm tám mươi tám một trăm mười ba hai trăm bảy mươi hai
hoặc đồng chí nguyễn đình khanh số điện thoại chín trăm ba mươi một năm trăm tám mươi hai hai trăm sáu mươi hai
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xuất hiện một số nhóm công khai hoạt động.
Trao đổi thanh toán bằng tiền ảo Pi Network hay còn gọi là đồng Pi.
Đây là một dạng tiền mã hóa, tiền số, tiền điện tử không hợp pháp khi.
Sử dụng tại Việt Nam. Hiện tại thì đồng Pi vẫn vô giá trị nhưng nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân là rất.
Lớn và những nguy cơ xung quanh khi tham gia đồng Pi. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm kỹ.
Thuật cao công an tỉnh Quảng Ngãi vừa mời Bùi Văn Tài đang có cơ sở tại phường Nghĩa Chánh.
Thành phố Quảng Ngãi làm việc xung quanh nội dung về tiền ảo Pi Network. Bùi Văn Tài đang vận hành.
Và quản lý 360 máy tính, mỗi một máy tính tương ứng với một tài khoản của một người tham gia.
Tài có trách nhiệm quản lý, vận hành và đào pi cho những thành viên tham gia nhóm này. Tài.
Thường xuyên lan tỏa hoạt động tiền ảo Pi Network này trên các mạng xã hội như Facebook.
Nó không đúng sự thật là em đăng trên mạng xã hội có chữ văn phòng bi để làm cho mọi người hiểu nhầm.
Rằng là nơi đây là văn phòng đại diện thương mại hợp pháp tại tỉnh Quảng Ngãi cũng như là đất nước.
Việt Nam và cái hành vi đó là hành vi sai và em đã ký biên bản cũng như là xóa cái bài viết ngay lập tức.
trước những hoạt động dự án
Rầm rộ trong thời gian qua, phản hồi công văn của Công an tỉnh Quảng Ngãi, công ty luật trách nhiệm.
Hữu hạn TNG tại Hà Nội, được công ty P Network tại Iceland ủy quyền cho công ty này bảo vệ thương.
Hiệu Pi Network trên lãnh thổ Việt Nam, khẳng định Pi Network không có hiện diện thương mại và.
Không ủy quyền cho bất cứ tổ chức cá nhân nào để hoạt động nhân danh Pi Network tại tỉnh Quảng Ngãi.
Hay trên lãnh thổ Việt Nam. Do đó, bất kỳ hành vi nào nhân danh Pi Network trong quá khứ, hiện tại.
Được thực hiện bởi bất kỳ cá nhân tổ chức nào tại Việt Nam đều là giả mạo.
Người dân, bà con khi dùng cái này là phải cẩn thận. Đấu cái việc thanh toán trong nước là vi phạm.
Pháp luật đối với nước ngoài thì nếu như ta mua để thanh toán nước ngoài thì Việt Nam không.
Tại nhà nước chúng ta không kiểm soát được. Pi Network không công khai mã nguồn như các loại.
Tiền ảo khác. Vì vậy, rất khó để tìm được các thông tin về thuật toán sinh các đồng Pi, lộ trình phát triển cụ thể của Pi. Khi các thông tin không minh bạch thì hoạt động của hệ thống phụ thuộc hoàn toàn vào những người đang điều hành nó. Người dùng.

khi các thông tin không minh bạch thì hoạt động của hệ thống phụ thuộc hoàn toàn vào những người